Một trong những điểm nhấn đáng chú ý của dự thảo luật đầu tư công sửa đổi vừa được Quốc hội thông qua, đó là phân cấp, phân quyền chủ trương đầu tư công cho địa phương.
Đây được coi là biện pháp tháo gỡ khó khăn cho chính quyền các cấp, giảm bớt quy trình, thủ tục hành chính và hạn chế lãng phí ngân sách.
Theo luật đầu tư công năm 2014, tất cả các dự án nhóm A đều phải qua quy trình thẩm định nguồn vốn, phân bổ vốn, trình Thủ tướng phê duyệt.
Báo cáo của kiểm toán cho thấy kế hoạch đặt ra một đằng nhưng bố trí vốn không đáp ứng được. Quá trình phân bổ vốn phải điều chỉnh nhiều lần, phân bổ vốn lắt nhắt trong năm, gần hết niên độ mới phân bổ vốn, khiến cho các bộ ngành địa phương không kịp làm thủ tục về đầu tư công. Bởi vì mỗi một cái thủ tục đầu tư công như thế.